Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí cơn bão số 4 có tên gọi quốc tế là Bebinca, khả năng ở trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng đông, sau có khả năng đổi hướng, dịch chuyển về phía bắc tây bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21.
độ vĩ Bắc, 110,7 độ kinh đông, ngay trên vùng biển bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.